Tại tỉnh Bình Dương tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở vũ trường Cami có địa chỉ tại số 106 Đại lộ Bình Dương, phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Các lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Dương đã phát hiện nhiều người dương tính với ma túy.
Trong đó thì bắt giữ một đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy cùng các vật chứng liên quan.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở đang mở cửa hoạt động, trong cơ sở thì có 21 khách hàng và 36 nhân viên.
Qua test nhanh, lực lượng chức năng phát hiện có 13 người, 4 nhân viên dương tính với chất ma túy.
Trong đó thì tại bàn số 7 của cơ sở, lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Bùi Văn Cảnh sinh năm 1983.
Quê tỉnh Bạc Liêu đang tổ chức sử dụng trái phép ma túy cùng ba đối tượng khác.
Thu giữ một tờ tiền.
Bên trong chứa 0,39 gram ketamin, một viên nén thuốc lắc loại MDMA.
Qua làm việc, đối tượng Cảnh khai nhận đã mua ma túy từ một người không rõ lai lịch để cho cả nhóm cùng sử dụng.
Nhưng chưa qua sử dụng hết thì bị lực lượng công an kiểm tra phát hiện.
Vụ việc đang được giao cho công an thành phố Thủ Dầu Một tiếp tục điều tra.